Tranh thủ thời tiết thuận lợi, thời điểm này ngư dân ở khu vực miền Trung đang tất bật vươn khơi bám biển.
Với hy vọng chuyến biển cuối năm sẽ thắng lợi để bà con có thể đón một cái Tết no đủ.
Cảng cá Thọ Quang những ngày cuối năm, hàng trăm tàu cá tất bật lấy xăng dầu, nước đá.
Chuẩn bị nhu yếu phẩm cần thiết cho chuyến biển cuối của năm.
Theo quan niệm của nhiều ngư dân, đây là chuyến biển đặc biệt nên sẽ kéo dài từ 15 đến 20 ngày.
Tàu sẽ cập cảng trước Tết Nguyên đán khoảng một tuần để cung cấp hàng hóa cho thị trường. Giờ rồi cũng đi năm hôm vô bán cá nó nhà nó cá nó đắt, rồi một mình nó bán nó cũng rảnh đòn, nó cũng có giá bán thì cũng kiếm sống được phiên cuối năm. Rồi chuẩn bị lấy đó tới chạy lại phiên nữa rồi anh em nghỉ về ăn Tết. Đi trong vòng 15 đến 17 ngày. Chuyến cuối năm thì anh em mong muốn chuyến cuối năm thì đánh được nhiều cá. Anh em mong muốn.
Do Tết là thời điểm nhu cầu và giá hải sản tăng cao hơn so với ngày thường.
Nên ngư dân đều cầu mong cho chuyến biển thắng lợi để được đón một cái Tết đầy đủ và ấm cúng hơn. Cũng mong là ra chuyến này là cuối năm rồi thì cũng gặp cá nhiều nhiều vào để anh em kiếm ít tiền về.
Cầu mong cho là chuyến biển này là nó thuận tiện.